Mỗi ngày có gần 500 tàu thuyền hoạt động trên Vịnh Hạ Long, phục vụ khách du lịch trong và ngoài nước.
Dù đóng góp không nhỏ cho kinh tế địa phương, nhưng chất thải từ đội tàu này cũng đe dọa đến môi trường của kỳ quan thiên nhiên thế giới.
Làm thế nào để giữ gìn môi trường trong khi vẫn diễn ra các hoạt động du lịch là kỳ vọng của hội thảo.
Giải pháp công nghệ và quản lý đối với nước thải từ thuyền du lịch và các hoạt động du lịch tại Vịnh Hạ Long và quần đảo Cát Bà.
Do Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế thực hiện.
Tại hội thảo, các chuyên gia trong và ngoài nước đã cùng đánh giá nguyên nhân dẫn đến vấn đề ô nhiễm nước thải.
Từ hoạt động du lịch đối với môi trường, từ ý thức của khách du lịch tới quản lý chưa hiệu quả hay khó khăn.
Mà các chủ tàu gặp phải khi đầu tư hệ thống xử lý nước thải.
Chúng ta hiện nay là mặc dù rất coi trọng vấn đề này, tuy nhiên sự đầu tư ở đây chúng tôi muốn là đầu tư của toàn xã hội đấy.
Không chỉ có nhà nước mà đang cần của toàn dân thì vẫn đang còn hạn chế.
Vì vậy cho nên cái hội nghị này.
Tập trung chủ yếu là liên quan đến cái vấn đề là giải quyết vấn đề là cái ô nhiễm môi trường Vịnh Hạ Long do nước thải.
Đây có hai loại nước thải là nước thải từ tàu, trên tàu cho tàu du lịch và thậm chí cũng có thể là cái tàu hàng nó đi vào vịnh Cửa Lục.
Vào vịnh Cổ Lục đi qua vịnh Hạ Long, đúng không? Đấy, và cái nước thải từ trên bờ.
Đây là cái hội nghị này.
Tuy nhiên không chỉ có cái ô nhiễm vịnh, không chỉ có nước thải.
Theo khuyến nghị của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên.
Quốc tế, tháng 2 năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có các hoạt động liên quan tới cung cấp dịch vụ xử lý chất thải.
Cũng như kiên quyết không gia hạn hợp đồng du lịch với các tàu không thu gom xử lý nước thải.
Hội thảo được tổ chức với mong muốn đưa ra các công nghệ, giải pháp phù hợp với điều kiện thực tế.
Giúp các doanh nghiệp đưa ra lựa chọn, bảo đảm kinh tế và môi trường.
Trong thời gian qua, Quảng Ninh đã có những quyết định về giảm phát thải.
Có hiệu lực vào tháng 4 năm 2019.
Để đi vào thực tế, các quyết định này còn là.
Con đường dài. Vì hiện nay chỉ có 5% tàu có hệ thống xử lý nước thải.
Điều này ảnh hưởng lớn tới chất lượng môi trường.
Chúng ta đã có công nghệ và thiện chí của các bên.
Tài chính cũng không phải là vấn đề lớn.
Quan trọng là cần giải pháp tổng thể từ phía chính quyền.
Tôi cho rằng nếu thực hiện giải pháp tổng hợp từ doanh nghiệp tới chính quyền.
Thì trong tương lai sẽ có kết quả tích cực.
Rõ ràng nếu trông chờ vào sự quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì môi trường tự nhiên của Vịnh Hạ Long sẽ ngày càng bị phá hủy.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần chủ động trong tìm kiếm các giải pháp xử lý nước thải.
Để kỳ quan thiên nhiên Vịnh Hạ Long có thể trường tồn cho thế hệ mai sau.